Để phục vụ kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc gia cho học sinh.
Đồng thời đảm bảo quyền lợi cho công dân từ đủ 14 tuổi trở lên.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các đợt cao điểm cấp căn cước công dân gắn chip.
Và cấp tài khoản định danh điện tử cho các em học sinh.
Những ngày qua, học sinh trường Trung học phổ thông số 1 Tư Nghĩa đã hoàn thành việc làm căn cước công dân.
Công an huyện Tư Nghĩa đã phối hợp với nhà trường lập danh sách, đẩy nhanh tiến độ cấp thẻ căn cước công dân gắn chip.
Ưu tiên học sinh khối 12 để phục vụ cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sắp tới.
Việc cấp căn cước công dân được làm cuốn chiếu theo từng lớp, mỗi đợt không quá 10 học sinh.
Để các em không phải chờ đợi lâu ảnh hưởng đến việc học tập.
Làm căn cước công dân rất là quan trọng đối với em, đối với cháu.
Bởi vì là nó sẽ phục vụ cho việc làm giấy tờ thi cử sau này.
Và làm các dịch vụ thẻ ngân hàng, hộ chiếu hay là giấy phép lái xe.
Để cần thiết của mỗi công dân đều phải có.
Em đi làm căn cước công dân thì có anh công an đó hỗ trợ rất nhiệt tình cho em.
Trong quá trình lấy các thông tin và lên ta để em có thể có được một cái căn cước công dân sớm hơn.
Hiện nay, công an các huyện, thị xã, thành phố đang đẩy nhanh tiến độ.
Ưu tiên cấp căn cước công dân gắn chip và cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho học sinh vào các năm 2004 và 2007 để các em có đầy đủ giấy tờ cần thiết.
Chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh vào lớp 10.
Quy động cán bộ chiến sĩ để tham gia cái này rất là đông.
Và kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật cũng như ngày lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 vừa rồi.
Chúng tôi túc trực thường xuyên có mặt ở các.
Đơn vị thực hiện cái làm căn cước công dân.
Chỉ còn một thời gian ngắn nữa, kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở và trung học phổ thông sẽ diễn ra.
Tại Quảng Ngãi, 100% học sinh trong độ tuổi đã làm thủ tục cấp căn cước công dân.
Và hiện đang khẩn trương cấp tài khoản định danh điện tử cho học sinh còn lại.
Giúp các em sẵn sàng bước vào các kỳ thi quan trọng.
Cũng như thực hiện các thủ tục trong quá trình tiếp cận với các dịch vụ công cho công dân.